Thưa quý vị, các quy định phòng chống dịch là cần thiết và những công sức của lực lượng phòng dịch.
Tại địa phương là không nhỏ. Tuy nhiên, tại Phan Thiết vừa xảy ra vụ việc năm dân quân tự.
Vì đã khiến một người tử vong trong khi đang làm nhiệm vụ. Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Ngọc Đức.
Sinh năm 1991, Lê Ngọc Qua, sinh năm 1995, Lê Nhật Hải, sinh năm 2001, Nguyễn Minh Tiến.
Sinh năm 1996, Nguyễn Quang Minh, sinh năm 1999, tất cả cùng ngụ phường Phú Thủy.
Thành phố Phan Thiết về tội cố ý gây thương tích và giữ người trái pháp luật.
Theo cơ quan điều tra, vào khoảng 17 h chiều 31 tháng 8.
Năm 2021, nhóm bị can trên là dân quân tự vệ phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết đang thực hiện.
Nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát việc người dân chấp hành theo quy định chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Chính phủ về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19. Lúc này, nhóm dân quân.
Phát hiện Trần Văn Trí, người địa phương, không mang theo giấy tờ tùy thân, vi phạm chỉ thị 16 và.
Có biểu hiện không làm chủ bản thân. Thấy vậy, các bị can đã đưa Trí về trụ sở làm việc.
Tại đây, Trí có lời lẽ chống đối nên nhóm dân quân đã dùng gậy đánh thương tích cho đến 21 giờ cùng ngày.
Mới cho người này về. Tuy nhiên do vết thương quá nặng, đến 4 giờ sáng mùng 1 tháng 9 năm 2021, nạn nhân đã.
Tử vong tại nhà riêng. Cơ quan công an xác định, ngoài gây thương tích cho nạn nhân, việc nhóm dân.
Quân này giữ anh Trí từ 17 giờ đến 21 giờ là trái với quy định của pháp luật. Sau khi vụ việc xảy ra.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Thủy đã có quyết định kỷ luật cho ra khỏi.
Lực lượng dân quân đối với 5 bị can trên ra khỏi lực lượng.